Khoảng 22 giờ đêm qua, ngày 23 tháng 11, trong lúc chạy vào cửa biển neo đậu.
Tàu cá QNG 98016 TS đã bị sóng đánh mắc cạn, một thuyền viên mất tích.
Như vậy, chỉ trong 2 ngày đã có hai tàu chìm mắc cạn tại các cửa biển.
Gây thiệt hại về người và tài sản cho ngư dân Quảng Ngãi.
Tàu cá QNG 98016 TS công suất 715 CV cùng 11 thuyền viên đang trên đường chạy vào cửa biển Mỹ Á.
Ở xã Phổ Quang để tránh gió.
Khi vừa đến đầu cửa biển, sóng lớn đánh mạnh chết máy, tàu QNG 98016 bị hư hỏng nặng.
và mắc cạn ngay cửa biển Mỹ Á.
Tàu bị sóng lớn đánh làm một thuyền viên mất tích.
Các ngành chức năng của Quảng Ngãi đang tập trung tìm kiếm.
Trước đó ngày 22 tháng 11, tàu cá QNG 90541 TS đang neo đậu tại cửa biển Sa Cần.
Cũng bị sóng đánh chìm.
Nguyên nhân là do khi đưa tàu vào cảng Sa Cần để neo đậu.
Đến đêm bất ngờ gặp rông lốc làm đứt dây neo.
Tàu cá trôi giạt và va vào đê chắn sóng.
Hơn 30 tấn mực cùng tàu chìm ngay cửa biển, tổng thiệt hại ước tính hơn 10 tỷ đồng.